Trong khi chưa thể ghi nhận doanh thu, khiến nợ phải trả của công ty này tăng nhanh chóng.
Tới cuối năm 2018, nợ phải trả của công ty đã lên tới trên 1,2 nghìn tỷ đồng, gấp 10 lần vốn chủ sở hữu.
Kết quả là cho tới nay, đơn vị thẩm định giá vẫn chưa thể xác định được giá trị thực của doanh nghiệp làm cơ sở để cổ phần hóa.
Vướng về cái việc mà thành phố có giao cho đơn vị này thực hiện một số cái nhiệm vụ chính trị, đầu tư dự án tái định cư, căn hộ chung cư.
Tuy nhiên đến giờ này thì xác định ai sẽ thanh toán khoản tiền đó, rồi thanh toán như thế nào thì hiện nay cũng chưa có xác định được.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước tại thành phố Hồ Chí Minh chiếm đến 60% kế hoạch của cả nước.
Ước tính khi hoàn thành có thể thu về đến 67.000 tỷ đồng.
Trong năm 2018, thành phố được giao cổ phần hóa 39 doanh nghiệp, nhưng cho tới giữa năm 2019, chưa doanh nghiệp nào trong số này hoàn thành cổ phần hóa.
Theo giới chuyên gia, các doanh nghiệp thuộc diện cổ phần hóa.
Tại đây phần lớn là doanh nghiệp có cơ cấu phức tạp, kinh doanh đa ngành nghề và có nhiều loại tài sản khác nhau.
Không ít các tài sản ở dạng liên doanh, liên kết chưa xác định rõ công nợ, thậm chí có tài sản đang tranh chấp khởi kiện ra tòa.
Thực tế này gây nhiều khó khăn cho việc xác định giá trị tài sản. Có rất nhiều cái tài sản rất là khó xác định trong trường hợp này thì như thế nào, tức là tài sản nào sẽ giữ lại doanh nghiệp, tài sản nào ví dụ đất đai chẳng hạn sẽ phải trả lại nhà nước, lúc đó là nó sẽ dính gọi là trong một cái.
Theo tiến sĩ Huỳnh Thế Du, quy trình cổ phần hóa phức tạp đặt ra yêu cầu trách nhiệm đối với người đứng đầu doanh nghiệp nhà nước rất cao.
Do vậy dễ gây tâm lý né tránh, trì hoãn việc cổ phần hóa trong khi lại thiếu vắng các cơ chế khuyến khích, thúc đẩy tiến trình cổ phần hóa.
Việc thành phố Hồ Chí Minh có được cơ chế đặc thù, theo đó Quốc hội cho phép giữ lại nguồn tiền từ thoái vốn, cổ phần hóa cho ngân sách thành phố.
Thực tế vẫn chưa đủ tạo động lực để giải quyết điểm nghẽn về cổ phần hóa.
Có đẩy nhanh cái tiến trình đó thì cũng là lấy cái nguồn lực trong túi của mình để chính thức hóa nó ra.
Thì cái khuyến khích của nó nói thực là nó không có nhiều.
Doanh nghiệp nếu mà không cổ phần hóa thì nó vẫn còn ở đó, vẫn tạo ra các hoạt động, nó vẫn thực hiện một số cái mục tiêu quan trọng của thành phố.
Cùng với đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng yêu cầu vai trò đóng góp của doanh nghiệp nhà nước để duy trì mức tăng 15% GRDP như hiện nay.
Nghĩa là nếu không có phương án giữ hay thoái vốn một cách hợp lý.
Sẽ ảnh hưởng đến các mục tiêu phát triển của thành phố trong tương lai gần.
Quá trình cân nhắc này cũng làm chậm tiến độ cổ phần hóa.
Trước mắt, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị đến năm 2020 mới hoàn thành cổ phần hóa 39 doanh nghiệp được giao cổ phần hóa trong năm 2018.
Sau đó mới tiến hành thoái vốn theo đúng tỷ lệ mà Thủ tướng yêu cầu.
Tình hình cổ phần hóa chậm trễ tại thành phố Hồ Chí Minh cũng là tình trạng chung của công tác cổ phần hóa trên cả nước trong thời gian qua.
Năm 2018, trung bình cứ 10 doanh nghiệp phải cổ phần hóa thì chỉ có 1,7 doanh nghiệp hoàn thành.
Mặc dù đã có nhiều thương vụ bán vốn nhà nước thành công như Vinaconex, Sabeco, Vinamilk.
Tuy nhiên, theo thống kê của Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Trong tổng số các doanh nghiệp nhà nước đã cổ phần hóa.
Đến nay mới chỉ có 10% nguồn vốn nhà nước được thay thế bằng nguồn vốn khác.
Nếu như năm 2017, cả nước cổ phần hóa được 24 doanh nghiệp.
Năm 2018 đạt 23 doanh nghiệp.
thì trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Chỉ có 6 doanh nghiệp được cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Trong đó, chỉ có một doanh nghiệp thuộc danh mục phải cổ phần hóa theo kế hoạch.
Nghĩa là tốc độ cổ phần hóa tính trên số doanh nghiệp đã hoàn thành đang chậm dần.
Và tới tháng 5 năm 2019.
Một loạt doanh nghiệp lớn như Tổng công ty Giấy Việt Nam.
Tổng công ty Công nghiệp xi măng Việt Nam.
Và Tổng công ty Đầu tư Phát triển Nhà và Đô thị.
Hay Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Tiếp tục xin lùi thời hạn cổ phần hóa.
Đã có 161 doanh nghiệp được cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Và với tổng giá trị doanh nghiệp là 442.000 tỷ đồng.
Và trong đó giá trị vốn nhà nước là 206.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên thì cái kết quả này thì phải nói là cái tiến độ cổ phần hóa của các doanh nghiệp là chậm.
Và đặc biệt trong cái.
4 tháng vừa qua thì mới chỉ có 2 doanh nghiệp được phê duyệt phương án.
Và như vậy thì chưa đạt được cái tiến độ đề ra theo cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại cái công văn số 994.
Và cái số lượng doanh nghiệp còn phải cổ phần hóa còn lại là 97 doanh nghiệp.
Thì chiếm 76% cái kế hoạch đề ra.
Và từ cái tình hình đó thì có thể nói là rất là chậm.
Đã đưa ra một cái danh sách những doanh nghiệp để thực hiện cổ phần hóa.
Cho từng năm một.
Như vậy là nhiệm vụ đặt ra thì rất rõ ràng.
Tuy nhiên thì kết quả đạt được nó rất là chậm.
Nhiều nguyên nhân đã được chỉ ra.
Trong đó nổi lên nhóm các vướng mắc về định giá đất.
VNPT là một trong những tập đoàn nằm trong danh sách cổ phần hóa trong năm 2019.
Tổng tài sản của tập đoàn này lên tới 94.000 tỷ đồng.
Trong đó tài sản cố định là gần 37 tỷ đồng.
Nó tương đương với 4.270 mảnh đất.
Nằm rải rác trên khắp 63 tỉnh thành.
Có tên trong danh sách cổ phần hóa trong năm hai nghìn mười chín.
VNPT đáng ra phải hoàn tất xác định giá trị doanh nghiệp.
vào cuối năm hai nghìn mười tám
Nhưng đến nay lãnh đạo doanh nghiệp này cho biết.
Việc sắp xếp nhà đất mới thực hiện được 95.
Điều đó có nghĩa là chưa thể có quyết định phê duyệt cổ phần hóa.
Và chưa có cơ sở để xác định chi phí cổ phần hóa.
Cũng như chi phí thuê tư vấn cổ phần hóa.
với tài sản của tập đoàn này
Với tiến độ này, lãnh đạo VNPT thừa nhận.
Khả quan nhất thì phải đến 31 tháng 12 năm 2015.
Mới xác định được giá trị doanh nghiệp.
Và phải sang năm 2021 mới cổ phần hóa được.
vnpt thừa nhận khả quan nhất thì phải đến ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi

Tự tức là cứ xong tất cả các tỉnh nộp về cấp trên.
Rồi cấp trên mới ký gửi các Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thì chắc nó phải kéo dài 9 tháng nữa.
Tập đoàn mới có thể làm tiếp được.
Cùng với đó là những vướng mắc về quy định tài chính.
Lao động và một số vương mắc khác.

lao động và một số vương mắc khác

lao động và một số vương mắc khác

Nó nằm kèm theo ở dưới này, kể cả vấn đề cổ phần hóa và tái cơ cấu là phải nằm theo cái đề án đó. Có hai cái vấn đề là khó khăn vướng mắc. Thứ nhất là vấn đề đất đai và thứ hai nữa là trong công tác thoái vốn thì cũng có hai cái vấn đề nhỏ. Thứ nhất là cái vấn đề xác định cái giá trị văn hóa lịch sử mà theo cái văn bản của theo cái nghị định quy định là nếu trong trường hợp mà không xác định được thì lấy cái mức tối thiểu là 1%.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Nguyên nhân lớn nhất khiến quá trình cổ phần hóa chậm tiến độ.
Và năm sau có xu hướng chậm hơn năm trước.
Lại là nguyên nhân chủ quan.
Đó chính là những người đứng đầu chưa thực sự quyết tâm.
Nguyên nhân chủ quan thì đó là một số bộ ngành địa phương.
Tập đoàn kinh tế và tổng công ty nhà nước.
Thì chưa thực sự là tích cực.
Và nghiêm túc trong triển khai cái kế hoạch cổ phần hóa.
Thoái vốn và cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước.
Bản thân những người mà tham gia công tác cổ phần hóa.
và doanh nghiệp nhà nước
Người ta cũng có lẽ là cũng rất là e ngại trách nhiệm.
Tôi bán vốn với cái mức giá này.
Nhưng mà rồi sau này thì có lẽ cái mức giá đấy lại quá thấp.
Gây thiệt hại cho nhà nước và phải chịu cái trách nhiệm gì.
Trong cái lộ trình cổ phần hóa hiện nay.
Thì rất nhiều doanh nghiệp thuộc cái nhóm là những doanh nghiệp lớn.
Doanh nghiệp mạnh.
Và như vậy nếu như chúng ta thực hiện cổ phần hóa.
Thì những cơ quan chủ quản này cũng sẽ mất đi một cái tiềm lực kinh tế.
Người ta cũng không sẵn sàng từ bỏ.
Trước tình hình đó, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trong cuộc họp giao ban, Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Về tình hình sắp xếp, cổ phần hóa, thoái vốn.
Cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước và phát triển doanh nghiệp mới đây.
Đã chỉ đạo đến từng bộ, ngành, địa phương để tháo gỡ khúc mắc.
Một số bộ ngành địa phương, tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước.
Và doanh nghiệp nhà nước chưa nghiêm túc quyết liệt.
Trong chỉ đạo và triển khai thực hiện.
Còn hiện tượng là không dám làm, không dám chịu trách nhiệm.
Viện dẫn các cái khó khăn vướng mắc để chậm hoặc không thực hiện.
Rồi đùn đẩy trách nhiệm, lòng vòng văn bản giấy tờ.
Hỏi đi hỏi lại nhiều thứ.
Cứ hỏi ý kiến, kiến thì nó bé tí.
Cứ hỏi ý kiến, hỏi cái gì? Hỏi hoài.
Yêu cầu này thì là khó đấy nhưng mà phải làm thôi, không có cách nào khác cả.
Chứ bây giờ cứ tròn vo là không dám làm gì cả.
Thì khó khăn.
Rồi đẩy vòng quanh, tít mù vòng quanh thì không được.
Đúng mà để chậm mà không dám làm thì nó lại không được.
Ách tắc thì không được, trì trệ không được.
Làm sai thì dứt khoát là không được rồi.
Chính phủ với Thủ tướng là muốn đúng mà lại nhanh.
Thủ tướng đã có là văn thư, thư công tác ấy.
Gửi các đồng chí lãnh đạo các bộ, các ngành, phải không ạ?
Rồi từng tập đoàn tổng công ty.
Thủ tướng đã ban hành cả cái chỉ thị 01 về thúc đẩy cái này.
Rất sốt ruột.
Chậm nữa là các đồng chí chịu trách nhiệm.
Tôi sẽ trực tiếp làm việc với 19 chủ tịch.
Và 19 cái tổng giám đốc cùng với lãnh đạo ủy ban vào cái của trong quý 3 này.
Để tháo gỡ tất cả những vướng mắc, những khó khăn.
Mà các đồng chí gặp phải trong quá trình triển khai hoạt động này.
Trong danh sách các tổng công ty, tập đoàn chậm cổ phần hóa.
Hầu hết là các doanh nghiệp lớn.
Với hệ thống đơn vị thành viên trải rộng trên khắp cả nước.
Cơ chế tài chính phức tạp.
Hệ thống tài sản đa dạng, mất nhiều thời gian định giá.
Đó là những khó khăn khách quan của quá trình cổ phần hóa những doanh nghiệp này.
Nhưng điểm nghẽn lớn nhất, cơ bản nhất.
Lại chính là từ những người đứng đầu doanh nghiệp.
Và cả một số địa phương, bộ ngành.
Với việc chính phủ khẳng định sẽ quy trách nhiệm rõ ràng.
Trong trường hợp quá trình cổ phần hóa vẫn còn chậm trễ.
Chắc chắn quá trình này sẽ được đẩy nhanh trong thời gian tới.